Về vụ án tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Công ty Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đơn vị liên quan vào ngày 13 tháng 9.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết đã hoàn tất và tống đạt cáo trạng đối với 20 bị can.
Theo Viện Kiểm sát, đây là vụ án gây thiệt hại đặc biệt lớn cho tài sản nhà nước và doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Sai phạm ở nhiều lĩnh vực, nhiều hành vi phạm tội khác nhau.
Trong vụ án này, bị can Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm, Phạm Văn Thông.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy và một số bị can khác giữ vị trí lãnh đạo chủ chốt của tp hcm.
Của công ty IPC, công ty Sadeco được giao trực tiếp quản lý tài sản nhà nước.
Thực hiện quy định của nhà nước về việc đại diện vốn góp của nhà nước vào doanh nghiệp.
Tuy nhiên vì những động cơ và mục đích khác nhau với vai trò chỉ đạo và quyết định của bị can Tất Thành Cang.
Các bị can trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong việc.
Chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim như không thông qua đấu giá.
Không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Các hành vi trái với quy định nhà nước đã dẫn đến hậu quả thất thoát hơn 669,6 tỷ đồng của nhà nước.